Bắc Bộ mưa giảm nên nguy cơ ngập úng không cao. Tuy nhiên quý vị vẫn cần đề phòng lũ quét và sạt lở đất, đặc biệt là khu vực vùng núi.
Khi mà di chuyển trên các cung đường đèo núi thì quý vị cần cảnh giác, nếu có dấu hiệu đất đá nứt vỡ xuống đường hoặc là có tiếng nổ bất thường thì cần nhanh chóng thoát khỏi nơi nguy hiểm.
Trong khi đó, Nam Bộ đang trong giai đoạn mưa nhiều do gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh.
Mưa to trong thời gian ngắn có thể gây ngập úng tại các khu vực trũng thấp, các khu đô thị.
Bên cạnh đó cũng cần đề phòng với lốc sét, gió giật mạnh trong cơn mưa.
Còn tại đảo Phú Quốc thì tuyến cao tốc Phú Quốc Rạch Giá vẫn đang phải tạm ngừng hoạt động cho đến khi thời tiết thuận lợi trở lại.
Dự báo ngày hôm nay, thời tiết tại Phú Quốc và vùng biển Cà Mau, Kiên Giang vẫn bất lợi.